Thưa quý vị, khi số ca F0 tăng mạnh trên cả nước, một số công ty và đơn vị đã đưa ra hình thức xử phạt người lao động bị nhiễm COVID-19.
Điển hình như vụ việc mới đây, một công ty ra thông báo nhân viên bị F0 sẽ bị trừ vào thưởng cả năm.
Ngoài ra, phòng ban nào của công ty có nhiều người nhiễm COVID-19 thì cả phòng sẽ bị hạ thi đua và trừ thưởng.
Tuy nhiên, hành vi này là vi phạm luật lao động và có thể bị xử phạt.
Trao đổi với luật sư Trần Viết Hà, luật sư thành viên công ty luật Nam Sơn, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh được biết.
Căn cứ khoản 1 điều 95 Luật Lao động quy định về việc trả lương, người sử dụng lao động trả lương cho người lao động căn cứ vào tiền lương đã thỏa thuận.
Năng suất lao động và chất lượng thực hiện công việc.
Như vậy, theo quy định chung thì lương của người lao động là do sự thỏa thuận giữa người lao động và người sử dụng lao động.
Trong trường hợp phát sinh dịch bệnh covid mười chín.
Thì người lao động có quyền thỏa thuận lại với người sử dụng lao động về việc trả lương, mức lương.
Nếu đạt được thỏa thuận giảm lương giữa người lao động và người sử dụng lao động thì mới được thực hiện giảm lương của người lao động.
Trường hợp không thỏa thuận mà tự ý giảm lương của người lao động thì căn cứ khoản 2 điều 16 Nghị định 28/2020 NDCP.
Người sử dụng lao động có thể bị xử phạt từ 5 đến 50 triệu đồng, tùy theo số lượng người lao động bị trả lương không đúng thỏa thuận.
Dưới góc độ pháp luật, luật sư Hà cho hay.
Biện pháp khắc phục hậu quả là buộc người tuyển dụng lao động trả đủ tiền lương.
Cộng với khoản tiền lãi của số tiền lương chậm trả, trả thiếu cho người lao động tính theo mức lãi suất tiền gửi không kỳ hạn cao nhất.
Của các ngân hàng thương mại nhà nước công bố tại thời điểm xử phạt đối với các hành vi vi phạm.
Để tự bảo vệ mình, luật sư thành viên công ty luật Nam Sơn cho hay.
Người lao động khi bị xâm phạm đến quyền lợi của mình cần làm việc trực tiếp với công đoàn tại cơ sở nếu có để bảo vệ quyền lợi của mình.
Trên cơ sở thỏa thuận lại với người sử dụng lao động hoặc người lao động làm việc trực tiếp với người sử dụng lao động liên quan về việc bị giảm lương sai quy định.
Nếu không thỏa thuận được, người lao động có thể làm đơn khiếu nại gửi thanh tra Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Trường hợp vẫn không giải quyết được thì khởi kiện ra tòa để yêu cầu công ty hoàn trả số lương bị trừ sai quy định.